Nhiều địa phương đã vận dụng đưa ra những cách làm sáng tạo, vừa chặt chẽ, đảm bảo tính pháp lý trong công tác kiểm tra, thẩm định, vừa đưa ra những hướng khắc phục để các địa phương hoàn thiện các tiêu chí mà ngành mình theo dõi một cách thuyết phục, đưa ra những kết luận chính xác trong công tác thẩm định để các xã về đích nông thôn mới thực chất không chạy theo thành tích.
Qua đó có định hướng đầu tư tiếp tục hoàn thiện, nâng cao các tiêu chí. Đối với công tác thẩm định xã đạt chuẩn nông thôn mới, không chạy theo thành tích là yêu cầu được nhiều địa phương quán triệt sâu sắc và nghiêm túc.
Điều này không chỉ bảo đảm việc đánh giá thực chất thành quả xây dựng nông thôn mới của các địa phương theo quy định, mà quan trọng hơn là vì quyền lợi của người dân.
Đây là một buổi bỏ phiếu xét duyệt xã nông thôn mới tại xã Vĩnh Tân, huyện Vĩnh Lộc, tỉnh Thanh Hóa.
Để có được buổi bỏ phiếu, tổng kết của Hội đồng thẩm định tỉnh như hôm nay, xã Vĩnh Tân đã chuẩn bị hoàn thiện các tiêu chí trong hơn một năm nay.
Bên cạnh sự cố gắng, nỗ lực của chính quyền và nhân dân.
Còn có sự song hành của các cấp thẩm định từ huyện đến tỉnh.
Theo đó, Văn phòng Điều phối Nông thôn mới tỉnh Thanh Hóa đã phân công thẩm định các tiêu chí cho các ngành chức năng để tiến hành hướng dẫn, đôn đốc kiểm tra, thẩm định trước đó.
Ngành công an có cái chức năng là hướng dẫn và thẩm định cái tiêu chí 19.2 về bảo đảm an ninh trật tự và bình yên trong cái bộ tiêu chí quốc gia về xây dựng nông thôn mới.
Trong những năm qua, thực hiện chỉ đạo của Bộ Công an.
Chúng tôi đã bám sát cái thông tư 23 của Bộ Công an về xây dựng khu dân cư, cơ quan đơn vị, trường học an toàn về an ninh trật tự và các hướng dẫn của Bộ Công an.
Để hướng dẫn các đơn vị cơ sở xây dựng và hoàn chỉnh các chương trình, các bộ tiêu chí của mục tiêu về nông thôn mới liên quan đến an ninh trật tự.
Ngay từ đầu năm, chúng tôi đã có cái chỉ đạo cho công an cơ sở, có cái tham mưu cho các đồng chí trong Đảng ủy, Ủy ban nhân dân từ cấp xã là có cái chương trình, nghị quyết, kế hoạch công tác ngay từ đầu năm.
Về việc xây dựng cái tiêu chí 19.2.
Trật tự. Trong năm thì chúng tôi đã có cái công tác kiểm tra, hướng dẫn và đôn đốc gắn với các cái chỉ tiêu nhiệm vụ công tác an ninh trật tự và cái nhiệm vụ chính trị của địa phương.
Để nâng cao cái công tác đánh giá thẩm định thì đoàn thẩm định thứ nhất là phải đối với từng ngành là cũng phải bám sát cái nhiệm vụ của ngành được giao để hướng dẫn.
Chỉ đạo thực hiện các xã, các huyện đạt tiêu chí theo.
Bộ tiêu chí của tỉnh đã đưa ra trên cơ sở là phải sát với thực tế.
Và từ cái sát với thực tế đó thì cử cán bộ thường xuyên kiểm tra, đôn đốc, hướng dẫn cho các xã.
Cái nào khó thì cùng nhau bàn bạc để phối hợp giữa ngành chỉ đạo và các xã, các huyện.
Phân công cán bộ chỉ đạo của từng xã, từng huyện xuống tìm hiểu tình hình thực tế.
Tình hình giao thông của các xã, các huyện và thường xuyên kiểm tra từng tiêu chí thành phần của giao thông.
Trước khi tiến hành kiểm tra và phân tích, đánh giá chất lượng các tiêu chí nông thôn mới của xã.
Đoàn đã đến tham quan một số công trình trung tâm văn hóa xã, nhà văn hóa thôn và mô hình trồng trọt.
Nhằm phân tích đánh giá thực tế các tiêu chí nông thôn mới trên tinh thần dân chủ, khách quan, công bằng.
Ở về phía tỉnh thì cái ban điều hành nông thôn mới, ban điều phối nông thôn mới thì phải là thường xuyên về cơ sở giám sát, nhắc nhở những chỗ nào địa phương làm chưa được.
Các đồng chí dưới tỉnh cũng rất quan tâm, các cái sở ở dưới tỉnh cũng rất là quan tâm về địa phương trực tiếp kiểm tra.
Đặc biệt là cái vấn đề hồ sơ, chỗ nào chưa được thì dưới sở các sở là cũng có nhắc nhở địa phương, tạo điều kiện giúp đỡ địa phương nó hoàn thành.
Địa phương rồi thì phải là cái ban điều phối nông thôn mới của tỉnh, rồi là huyện cũng rất là sát sao, quan tâm, chỉ đạo trực tiếp và giám sát cái việc thực hiện.
Chính vì thế cái nội dung cái công việc chúng tôi cũng cơ bản là làm thực hiện rất là tốt.
Trước những năm 2015, 16 thì cái thẩm định của tỉnh thì là thường là cứ các cái đoàn ở các sở là cứ từng sở một lên cái thẩm định.
Cho nên là có quá trình thẩm định nó cũng có khó khăn cho cơ sở.
Ví dụ như là sở này lên, rồi mai lại sở khác lên.
Như vậy là xã là cứ phải bố trí là báo cáo.
Thì riêng cái báo cáo như thế là cũng là cái có những cái khó khăn.
Thế bắt đầu năm 2017, qua cái tổng kết công tác xây dựng nông thôn mới của Ban chỉ đạo xây dựng nông thôn mới tỉnh.
Và đặc biệt là văn phòng xây dựng nông thôn mới tỉnh tham mưu cho ban chỉ đạo xây dựng nông thôn mới tỉnh Thanh Hóa.
Là chương trình thẩm định bắt đầu của năm 2017 này.
Tức là tỉnh đi tổ chức chỉ có một đoàn thôi.
Như ngày hôm nay cũng vậy.
Cho nên là cái chuẩn bị của cơ sở nó cũng rút ngắn được cái thời gian.
Ví dụ hôm nay thì chúng tôi chỉ một tập trung có mỗi một việc là báo cáo cùng với lại xã báo cáo.
Xong huyện báo cáo rồi xong đó là đoàn thẩm định.
Khi thẩm định về thì báo cáo lại với các đồng chí trong ban chỉ đạo.
Như vậy là quá trình chuẩn bị.
Hôm nay thì đấy, như các ông chí biết là hôm nay là đi cái thẩm định như thế này là chúng tôi thấy là nó đảm bảo cả về cái thời gian.
Mà đảm bảo kể cả về công tác chất lượng.
Mà các đoàn đi được với nhau thì người ta đánh giá chung được với nhau.
Trước đây thì có những sở lên thì cũng có những sở là đúng là người ta cũng châm chước.
Nhưng bây giờ đi thế này là người ta thẩm định là chung với nhau.
Cho nên là không thể anh nào 19 tiêu chí thì phải là đủ 19 tiêu chí.
Và cũng đặc biệt là bắt đầu từ năm 2017 này thì tỉnh cũng không nới cho tiêu chí này cả.
Tức là khi xây dựng nông thôn mới thì đã là xây dựng nông thôn mới thì trước đây còn có bảo là châm chước, bây giờ không.
Tôi thấy cái chất lượng bắt đầu của năm nay là cái chất lượng mà thẩm định nông thôn mới tôi thấy nó tốt hơn là như thế.
Đối với công tác thẩm định địa phương đạt chuẩn nông thôn mới, không chạy theo thành tích.
Là yêu cầu được tổ công tác quán triệt sâu sắc, nghiêm túc tới từng địa phương.
Điều này không chỉ đảm bảo việc đánh giá thực chất thành quả xây dựng nông thôn mới của các địa phương.
Theo quy định của tỉnh, mà quan trọng hơn là còn vì quyền lợi của người dân.
Các đồng chí là đã có những cái thông tin, có những cái trao đổi đối với địa phương là về cái tiêu chí đó.
Và các đồng chí đã tức là thẩm định trước, gần như thẩm định trước.
Tuy nhiên các đồng chí, tức là cả một quá trình dài chứ không giống ngày trước nữa.
Bây giờ tôi nghĩ là đã cải tiến rất là nhiều trong cái việc này.
Và khi mà cái buổi thẩm định cuối cùng là chỉ có một chuyến xe đưa tất cả các đoàn thẩm định.
Tức là tất cả những cái sở ban ngành về đây để đi một vòng như vậy.
Nó không phải là thời gian rất là ngắn nhưng các đồng chí đã tích lũy trong vòng là.
Thời gian rất là dài các đồng chí đã theo dõi địa phương rồi.
Cho nên hôm nay tôi nghĩ là cái đánh giá là như vậy nó rất là xác đáng.
Và các đồng chí cũng đã là phân tích thẳng thắn những cái điều đó.
Và một cách rất là quan trọng là cái này đã rút bớt những cái thời gian cho địa phương.
Giúp bớt thời gian cho huyện.
Như vậy quy trình có thể nói là cải cách hành chính là cần thiết.
Nhưng đây là việc lớn, việc khó.
Để ghi nhận được cái thành quả phấn đấu, nỗ lực phấn đấu của một địa phương.
Thì chúng ta phải trân trọng và chúng ta phải thấu đáo.
Thứ hai, đây là gắn trách nhiệm pháp lý.
Thì các ngành phải phát huy cao cái chức năng của mình.
Cũng như là hoàn thành tốt cái nhiệm vụ của mình.
Để xác nhận một cách đúng nhất, đủ nhất.
Và đảm bảo về thực tế nó phù hợp với yêu cầu trên lý thuyết.
Thì đấy là những yêu cầu và cũng là cái cách làm của Thanh Hóa.
Và lại cũng vừa là không sai với quy định của Trung ương.
Nhưng lại cũng chặt chẽ, thấu đáo và kỹ càng đối với tình hình thực tế ở địa phương.
Thì phải khẳng định ra được một xã nông thôn mới thực chất.
Mà lúc đấy thì gọi là có công nhận được.
Thì thấy tâm phục khẩu phục.
Theo kế hoạch năm 2019.
Thanh Hóa phấn đấu có 37 xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Tuy nhiên do thực đồng bộ.
Với tinh thần trách nhiệm cao nhất của các cấp chính quyền.
Đoàn thể và nhân dân toàn tỉnh.
Đến thời điểm này, 61 xã đủ điều kiện.
Được đoàn thẩm định tỉnh tổ chức thẩm định tập trung.
Theo đó có trên 95% xã đạt chuẩn 49 trên 49 chỉ tiêu.
Thuộc 19 tiêu chí nông thôn mới.
Ngoài ra, tất cả các xã được thẩm định tập trung.
Đều không còn nợ đọng.
Xây dựng cơ bản trong xây dựng nông thôn mới.
Tuy nhiên cũng trong năm 2019.
Có nhiều xã, đoàn thẩm định quyết định lùi thời gian thẩm định.
Do công tác kiểm tra trước đó chưa đạt yêu cầu.
Qua việc kiểm tra thực tế của Văn phòng điều phối nông thôn mới.
Cũng như các ngành chuyên môn.
Trong cái quá trình tổ chức làm, tổ chức kiểm tra đấy.
Đợt cuối cùng thì chúng tôi kiểm tra.
Và có lấy một số cái mẫu để quan trắc cái chất lượng.
Thực sự thì các cái xã mà đã đăng ký trong năm.
Có sự chỉ đạo quyết liệt của ban chỉ đạo huyện.
Ban chỉ đạo xã và cũng cơ bản đáp ứng được các yêu cầu.
Tuy nhiên trong quá trình kiểm tra.
Thì cũng thấy là một số xã mặc dù đã đăng ký như thế.
Nhưng mà cái chất lượng nó cũng chưa đảm bảo.
Chúng tôi có chỉ ra, kiểm tra để chỉ ra những cái còn đang tồn tại.
Rồi hướng dẫn khắc phục.
Thì sau khi.
Khắc phục thì báo cáo lại, chúng tôi kiểm tra lại lần nữa.
Tức là lúc nào mà đã đạt được các yêu cầu.
Thì mới có văn bản báo cáo với văn phòng điều phối để thẩm định.
Và thực tế thì trong cái quá trình tổ chức thực hiện thì.
Có những xã phải kiểm tra đến 2, 3 lần.
Và cho đến nay thì một số xã là.
Văn phòng điều phối đã có cái văn bản, có cái lịch giấy mời tổ chức đoàn thẩm định.
Về tiêu chí môi trường chúng tôi thấy chưa đáp ứng được yêu cầu.
Cho nên chúng tôi có văn bản báo cáo là ngành là chưa thống nhất.
Cho nên là văn phòng cũng đã phải điều chỉnh cái lịch chưa thẩm định với các cái xã này.
Tất cả các xã khi mà thực hiện cái việc về đích nông thôn mới thì.
Đều phải có đăng ký đưa vào cái lộ trình kế hoạch của hàng năm.
Và căn cứ theo cái lộ trình hàng năm đấy thì các xã phải.
Nhìn thấy những tiêu chí cần phải tập trung để chỉ đạo.
Và khi đã đăng ký rồi thì từng bước hàng quý.
Ban chỉ đạo xây dựng nông thôn mới của huyện.
Rồi văn phòng điều phối nông thôn mới của huyện.
Sẽ tiến hành thực hiện cái việc rà soát.
Xem là mức độ đạt đến tại thời điểm hàng quý như thế nào.
Để tăng cường cái biện pháp chỉ đạo giúp cho những xã đã đăng ký.
Và xây dựng kế hoạch về đích nông thôn mới phải có cái sự tập trung cao độ hơn.
Việc thay đổi hình thức thẩm định của Thanh Hóa nhằm nâng cao chất lượng các tiêu chí nông thôn mới.
Một số xã làm tốt các tiêu chí thì việc thẩm định diễn ra nhanh gọn.
Nhưng vẫn còn một số xã làm không đảm bảo thì phải thẩm định lại nhiều lần.
Tuy nhiên, các xã lại hiểu việc các ngành đánh giá thẩm định lại nhiều lần là nhiêu khê hay cố tình gây khó dễ.
Trước tình hình đó, để tháo gỡ những khó khăn bất cập trong công tác thẩm định.
Văn phòng điều phối xây dựng nông thôn mới tỉnh Thanh Hóa đã mở các lớp tập huấn.
Tăng cường công tác tuyên truyền cho cán bộ, lãnh đạo cấp xã nhận thức đúng về vấn đề của công tác thẩm định.
Từ đó thấy được việc thẩm định chặt chẽ là yêu cầu bắt buộc để giữ vững các tiêu chí nông thôn mới.
Cùng với đó, văn phòng đã chủ động xây dựng kế hoạch và cung cấp thông tin.
Tiến độ xây dựng nông thôn mới của các xã có khả năng đạt chuẩn ngay từ đầu năm gửi các ngành phụ trách tiêu chí nông thôn mới.
Trước hết ấy, là anh đứng ở vị trí có trách nhiệm và chịu trách nhiệm về công tác tham mưu cũng như là điều phối chương trình rồi cũng như.
Điều phối công tác thẩm định cũng như thực hiện công tác thẩm định thì trước hết anh phải thuộc bài.
Anh phải thuộc bài, tức là thuộc về nội dung, nhiệm vụ hay là mục tiêu của chương trình xây dựng nông thôn mới.
Thứ hai là gắn cái trách nhiệm chính trị của tập thể cá nhân trong cái thực hiện nhiệm vụ này.
Thứ ba là đã cái kết quả xây dựng nông thôn mới, mô hình xã nông thôn mới nó đã hiện thực hóa rồi, nó tốt đẹp lên rồi.
Cho nên là tất cả những địa phương, các xã rồi cán bộ lãnh đạo hiện nay đã thấy được cái điều tất yếu rồi nên là tích cực.
Cho nên là 2018 Thanh Hóa sẽ có cái đà sẽ tốt hơn, nhưng cũng phải có lộ trình kế hoạch, lại không nóng vội, phải bước đi cho chắc.
Thì sẽ xây dựng kế hoạch là năm 2018 khoảng 42 xã đạt chuẩn và có 2 huyện đạt chuẩn nông thôn mới. Đấy là cái kế hoạch của Thanh Hóa và phấn đấu số tiêu chí bình quân đạt khoảng 15,8 đến 16 tiêu chí trên xã. Thưa quý vị và các bạn.
Kết quả thẩm định sẽ quyết định địa phương có đủ điều kiện đạt chuẩn nông thôn mới hay không.
Trong quá trình thẩm định, căn cứ vào báo cáo kết quả thẩm tra, lấy ý kiến đề nghị xét công nhận xã đạt chuẩn nông thôn mới trong năm của cấp huyện.
Báo cáo thẩm định của các ngành được giao phụ trách tiêu chí nông thôn mới.
Và kết quả khảo sát, kiểm tra thực tế đối với từng xã, có như vậy mới đạt chất lượng thẩm định, xét công nhận được minh bạch và chuẩn xác, vừa đảm bảo tính pháp lý đối với từng ngành được giao, vừa đảm bảo chất lượng xã nông thôn mới khi về đích.
Tới đây, chương trình Nông thôn đổi mới của Truyền hình Nhân dân xin được khép lại.
Mọi ý kiến đóng góp xin gửi về chương trình Tam Nông Thời Hội nhập, Phòng Kinh tế, Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Thay mặt những người làm chương trình, xin kính chúc quý vị và các bạn một năm mới 2018 sức khỏe và thành công. Xin kính chào và hẹn gặp lại.